Văn phòng Công an tp Hà Nội thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự để điều tra làm rõ hành vi cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại chợ Long Biên.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội, quá trình điều tra, cơ quan công an phát hiện có dấu hiệu cưỡng đoạt tài sản nên đã quyết định khởi tố vụ án.
Cơ quan công an sẽ làm rõ sai phạm trách nhiệm của những người liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc này, Ủy ban nhân dân quận Ba Đình đã tạm đình chỉ công tác đối với một phó ban quản lý chợ và chỉ đạo ban quản lý chợ tạm dừng hoạt động của hai đội bốc xếp hàng hóa tại chợ Long Biên.
Vụ án đang được phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội phối hợp với công an quận Ba Đình điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.